Chịu tác động của gió mạnh, sóng lớn và lốc xoáy, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3. Vâng, có thể nói rằng bão Noru được dự đoán là cơn bão.
Di chuyển nhanh và có khả năng ảnh hưởng trực tiếp tới nhiều địa phương. Hiện nay thì các địa phương đã chủ động kêu gọi tàu thuyền ứng phó với bão Noru. Tại tỉnh.
Quảng Trị trong tổng số 2.397 tàu thuyền có 2.386 chiếc với 6.471 thuyền viên đã neo đậu an toàn tại các bến và khu neo đậu. Tỉnh Quảng Ngãi yêu cầu cấm tất cả các phương tiện tàu thuyền ra biển hoạt động, bao gồm cả phương tiện vận tải hành khách tuyến Sa Kỳ Lý Sơn và ngược lại, khi vùng biển có gió mạnh từ cấp 6 trở lên. Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Thừa Thiên Huế đã tổ chức bắn pháo hiệu kêu gọi tàu thuyền vào nơi tránh trú an toàn trước 7 giờ ngày 26 tháng 9.
Tổ chức quản lý và tuyệt đối không cho tàu thuyền ra khơi.
Chuyển sang các tin tức an ninh trật tự.
Công an tỉnh Đắk Lắc vừa bắt giữ đối tượng Yakov Hlong, trú tại xã Đắc Liêng, huyện Lắc để điều tra về hành vi giết người.
Nạn nhân trong vụ án này là anh Idrenzie, chú cùng xã, là anh trai vợ của Jacob.
Trước đó do có nghi ngờ vợ ngoại tình nên giữa Jacob và vợ thường xuyên xảy ra mâu thuẫn.
Ngày 23 tháng 9, vợ chồng Jacob cùng với hai người anh vợ có tổ chức ăn nhậu và xảy ra cãi vã dẫn đến xô xát.
Jacob đã dùng cây gậy gỗ đánh liên tiếp nhiều nhát vào đầu anh Idren dẫn đến tử vong.
Sau đó đến cơ quan công an đầu thú và giao nộp hung khí gây án.
Khám nghiệm tử thi xác định nguyên nhân anh Idren tử vong là do vỡ hộp sọ.
Với hành vi cho vay nặng lãi trong giao dịch dân sự và đánh bạc.
Hai đối tượng là Lê Hoài Nam và Phạm Văn Cường cùng chú tại tỉnh Đồng Nai.
Đã bị công an huyện Nhân Trạch khởi tố để điều tra.
Trước đó, công an huyện Nhân Trạch đã bắt quả tang Cường có hành vi đánh bạc.
Mua bán số đề của Nam với số tiền gần 13 triệu đồng.
Sau đó Nam tiếp tục bán phơi đề cho một đối tượng tên là Ngà.
Chưa rõ lai lịch với số tiền gần 19 triệu đồng.
Mở rộng điều tra, công an còn phát hiện Nam và Cường.
Cho nhiều người dân trên địa bàn hai huyện Long Thành và Nhơn Trạch.
Vay lãi nặng với tổng số tiền là 370 triệu đồng.
Với lãi suất từ 182 đến 365% một năm, thu lợi bất chính gần 100 triệu đồng.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm.
Và thông tin này cũng sẽ khép lại bản tin nhanh của chúng tôi.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.